Công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa tiến hành triệu tập 3 đối tượng cùng sinh năm 2007.
Là học sinh của trường Trung học phổ thông huyện Tuần Giáo để xác minh làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng được triệu tập là Lường Ngọc Thủy, Tạ Thanh Tài, Lò Minh Hải.
Trước đó, công an huyện Tuần Giáo đã tiếp nhận tin báo của chị Lò Thị Huệ.
Trú tại bản Cang, xã Quài Nưa, huyện Tuần Giáo về việc vào tối ngày 16 tháng 11 vừa qua.
Tại khu vực sân vận động huyện Tuần Giáo.
Em trai của chị là Lò Văn Thao, sinh năm 2007, là học sinh của lớp 10 A5.
đã bị ba thanh niên đi trên xe đạp điện không quen biết dùng gậy đập vào đầu.
Khiến cho Thao bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện huyện và đã được chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Tuần Giáo đã nhanh chóng triển khai lực lượng điều tra.
Xác định và làm rõ, triệu tập ba đối tượng trên đến trụ sở công an để làm việc.
Cả ba đối tượng khai nhận chính là nhóm thanh niên đã dùng hung khí chuẩn bị từ trước.
Gây thương tích cho Thao vào tối ngày 16 tháng 11.